Nhân dịp Tết Nguyên đán cổ truyền Kỷ Hợi 2019, ngày 30 tháng 1, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đã tổ chức tiệc chiêu đãi đối ngoại tại Trung tâm Thương mại Hà Nội Moscow ở thủ đô Moscow của Liên bang Nga.
Tới dự buổi chiêu đãi có đông đảo khách mời là đại diện các bộ ngành Liên bang Nga.
Đại diện Đại sứ quán các quốc gia ASEAN tại Liên bang Nga và đông đảo những người bạn Nga có quan hệ thân thiết với Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Ngô Đức Mạnh đã nhấn mạnh trong năm 2018, mối quan hệ hữu nghị Nga Việt Nam không ngừng được củng cố và phát triển.
Đặc biệt, mức độ tin cậy chính trị tiếp tục tăng cao nhờ hai bên tích cực trao đổi các chuyến thăm cấp cao và cấp cao nhất.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh bày tỏ tin tưởng với sự nỗ lực từ hai phía, mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Nga và Việt Nam.
Ngày càng được mở rộng, củng cố và làm sâu sắc hơn nữa.
đại sứ ngô đức mạnh bày tỏ tin tưởng với sự nỗ lực từ hai phía mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa nga và việt nam